Vào lúc 4 giờ 30 phút sáng nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại cửa hàng vải Ngọc Châu, số 306 đường Hồng Lạc, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Vào lúc 4 giờ 30 sáng nay, nhiều người dân khu vực đường Hồng Lạc, quận Tân Bình phát hiện ngọn lửa trên nóc nhà số 306 đường Hồng Lạc.
Đối diện mặt sau chung cư Bầu Cát 2. Ngay lập tức mọi người đã tri hô và hỗ trợ những người dân ở nhà kế bên di chuyển ra ngoài.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã bùng phát dữ dội, khói bốc cao. Trong ngôi nhà lúc này có 3 người làm thuê cũng đã được người dân nhanh chóng đưa ra ngoài.
Đến 5 giờ cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy địa phương đã tiếp cận được hiện trường, tiến hành công tác chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn.
Vụ cháy làm thiêu rụi hoàn toàn căn nhà, một xe tải và đồ đạc trong ngôi nhà.
Cơ quan chức năng phải tiến hành phong tỏa hiện trường, huy động lực lượng phòng cháy chữa cháy của quận 11, Tân Bình, Tân Phú hỗ trợ.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế. Nguyên nhân vụ cháy ban đầu nghi là do chập điện.